Thưa quý vị và các bạn, quy định bắt buộc các phương tiện lắp đặt thiết bị giám sát hành trình đã có hiệu lực từ năm 2000.
Theo số liệu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cả nước có hơn 80% doanh nghiệp thực hiện quy định này.
Thiết bị giám sát hành trình hay còn gọi là hộp đen, những tưởng sẽ trở thành người giám sát vô hình, đem lại lợi ích cho cơ quan quản lý và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, sau một loạt các vụ tai nạn giao thông, các cơ quan quản lý mới tá hỏa vì hộp đen không có hoặc có nhưng lại không hoạt động.
Công tác điều tra vì thế gặp rất nhiều khó khăn.
Vấn đề quản lý và vận hành thiết bị giám sát hành trình hiện nay đang vướng phải rất nhiều bất cập.
Do đó, thiết bị này không thể phát huy được hiệu quả trên thực tế.
Đây là phần mềm quản lý của Hợp tác xã Vận tải Thăng Long.
Tất cả các phương tiện được quản lý qua thiết bị hộp đen.
Người quản lý chỉ cần mở phần mềm, theo dõi, bất kể vi phạm nào của phương tiện cũng bị ghi nhận và xử lý ngay lập tức.
Trên cái thiết bị đấy mà nó đang nhấp nháy báo là vượt tốc độ quá quy định mà ở cái thiết bị người ta đã cài đặt trên một tuyến đường ấy, thì là doanh nghiệp sẽ gọi điện cho lái xe ngay để là cảnh báo cho lái xe là phải giảm ngay tốc độ. Cả nước hiện có hơn 580.000 phương tiện kinh doanh vận tải.
Năm 2014, quy định bắt buộc lắp đặt thiết bị hộp đen cho phương tiện bắt đầu được triển khai.
Hộp đen lúc đó được coi là người giám sát vô hình.
Nó giúp cơ quan quản lý doanh nghiệp vận tải nắm bắt được thông tin phương tiện như biển số xe.
Thời gian chạy xe của lái xe, tốc độ chạy xe, lộ trình xe.
Số lượng hành khách trên xe, từ đó quản lý phương tiện được tốt hơn. Nếu nhìn với khía cạnh của an toàn giao thông thì thiết bị giám sát hành trình còn làm cái kênh cung cấp thông tin rất là quan trọng để chúng ta xử lý một cái vụ tai nạn giao thông. Quản lý được cái xe đấy, hành.
Trình thế nào qua cái hộp đen hay là qua các cái camera quan sát ở các trạm thu phí hay các cái ngã tư đường chẳng hạn, thì chúng ta có thể là theo dõi và xác định được rằng là xe đấy là đã đi đâu, đã chạy thế nào, đúng hay không đúng.
Thì chúng ta bằng những cái công cụ như thế thì nó sẽ tốt hơn.
Chứ còn đâu cứ những cái bản phách rồi những cái yêu cầu bản giấy để mà tiếp thu để quản lý.
Thì sẽ rất chậm, sẽ rất khó và không xử lý được, không có tác dụng bao nhiêu cả.
Kỳ vọng là vậy nhưng thực tế lại hoàn toàn khác.
Vào ngày 30 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả là 13 người chết và 4 người bị thương nặng.
Xe khách trong vụ tai nạn hoạt động kinh doanh vận tải nhưng hoạt động chui.
Chủ xe không lắp đặt thiết bị hộp đen.
Sáng ngày 22 tháng 7, một xe khách dường nằm chạy tuyến Thái Bình Cao Bằng.
Đã bị tai nạn tại huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, khiến 4 người chết, 16 người bị thương.
Đáng nói chiếc xe khách này không truyền dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc xác định và truy tìm nguyên nhân của cơ quan quản lý gặp rất nhiều khó khăn.
Trong thời gian vừa qua, có nhiều phương tiện có dấu hiệu thả lỏng.
Dữ liệu về thiết bị giám sát hành trình.
Cái việc mà các cái thiết bị giám sát hành trình trong cái thời gian gần đây là cái tỷ lệ truyền.
Có cái dấu hiệu là không được cao.
Trên cơ sở đó thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản chỉ đạo.
Tất cả các sở giao thông vận tải rà soát và kiểm tra trực tiếp.
Tại các cái đơn vị mà không truyền dữ liệu.
Gắn các cái thiết bị hành trình là cần thiết, mặc dù nó hơi đắt một tí.
Nhưng mà nó đảm bảo cái quyền lợi.
Cái an toàn cho lái xe.
Những cái vụ mà tai nạn thảm khốc vừa rồi là cũng do là lái xe không gắn cái thiết bị này.
Do đó cho nên là những cái cơ quan trung tâm người ta không nhắc nhở được.
Anh đi tốc độ rất cao nhưng mà người ta không biết bảo anh giảm tốc độ đi.
Hoặc là người ta nhắc là anh có buồn ngủ hay không, vân vân.
Thì những cái đó là những cái nó liên quan đến cái vấn đề an toàn.
Và ở các nước thì người ta có cái thời lượng lái xe.
Ví dụ anh đi 4 tiếng là có một cái trạm, anh đến đó anh đăng ký lại.
Là anh phải nghỉ thì anh mới đi tiếp.
Nhưng nước mình không có cái trạm đó.
Cho nên là cái việc gắn các cái thiết bị hành trình là cần thiết.
Có thể nhắc nhở lái xe khi người ta chểnh mảng, khi người ta mệt mỏi.
Bắt anh nghỉ đi hoặc là hãy đi tiếp, vân vân.
Thì những cái đó là theo tôi rất cần.
Theo quy định, các phương tiện kinh doanh vận tải, xe khách, xe buýt hay taxi.
Phải lắp đặt thiết bị giám sát.
Dữ liệu sẽ được truyền về Tổng cục Đường bộ và doanh nghiệp.
Số lượng lên tới 580 phương tiện là quá lớn.
Tổng cục Đường bộ không thể có đủ lực lượng sát sao tới từng xe để xử lý.
Lái xe, chủ xe có nhiều cách để lách luật, ngắt thiết bị.
Thậm chí khi phát hiện phương tiện vi phạm, không truyền dữ liệu.
Cơ quan quản lý cũng không có đủ căn cứ để xác định phương tiện có vi phạm hay không để xử lý.
Theo tôi thì những cái đánh giá về cái chủ quan thì.
Có thể là do những người.
Mà sử dụng cái giám sát hành trình đấy, người ta không tuân thủ, người ta tắt đi chẳng hạn.
Người ta bỏ dây ra, người ta không đưa điện vào để che giấu những cái mà tuyến đường lệch lạc của những người mà đi theo tuyến, đúng tuyến.
Rồi là cái tốc độ của người ta bị theo dõi thì người ta rất ra, người ta không tuân thủ.
Thời gian đầu thì người ta tuân thủ, nhưng sau thì người ta lại có những cái.
thì tôi nói ví dụ như là nếu mà nếu là người ta tuân thủ thì người ta tuân thủ nhưng sau thì người ta lại có những cái gần như kiểu người ta lách luật
thì tôi nói ví dụ như là nếu mà ở đây chúng ta quy định là khi tham gia giao thông phải truyền
Nhưng rõ ràng khi mà họ không truyền thì vì vậy cơ quan quản lý cũng rất là khó.
Việc kiểm soát thông tin từ thiết bị giám sát hành trình rườm rà, chất lượng thiết bị không ổn định.
Kết quả truyền về Tổng cục Đường bộ không chính xác, thiếu đồng bộ, chế tài xử lý chưa đủ mạnh.
Điều này cũng gây khó cho việc xử phạt.
Từ đó các doanh nghiệp thờ ơ, chây ý trong việc lắp đặt, duy trì thiết bị giám sát hành trình.
Hoặc lắp đặt mang tính chất đối phó.
Các vụ tai nạn giao thông xảy ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Có lẽ các cơ quan chức năng cần nhìn nhận lại và vai trò của thiết bị hộp đen để phát hiện và xử lý dứt điểm tình trạng này.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tính từ năm 2000.
Các vụ tai nạn giao thông gây ra số người chết là 11.300 người một năm.
Và đến năm 2017, số người chết do tai nạn giao thông là 8.
Như vậy, số người chết do tai nạn giao thông giảm dần qua các năm nhưng vẫn ở mức cao.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới, nếu giảm được 5% tốc độ phương tiện, chúng ta sẽ giảm được 30% tai nạn giao thông.
Giám sát được thời gian làm việc của lái xe cũng là bảo đảm quyền lợi và tránh sự mệt mỏi cho lái xe.
Còn theo đánh giá của các chuyên gia Anh Quốc.
Cứ 6 vụ tai nạn liên quan đến chết người, có một vụ tai nạn liên quan đến sự mệt mỏi của lái xe.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Trong tháng 6 năm 2018 đã phát hiện 150.000 lần vi phạm tốc độ và tính trong 6 tháng có tới gần 1 triệu lần vi phạm tốc độ.
Những vi phạm này chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới những vụ tai nạn giao thông và hậu quả của nó.
Trong dự thảo Nghị định 86 sửa đổi về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô mà Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ phê duyệt.
Quy định về việc tất cả các phương tiện phải lắp đặt hệ thống hộp đen tích hợp camera giám sát hành trình.

Giám sát hành trình của xe, tốc độ của xe, quản lý thời gian làm việc liên tục của lái xe và thời gian làm việc trong ngày của lái xe.
Đây được xem là giải pháp tích cực nhằm kiềm chế tai nạn và những hậu quả nghiêm trọng do tai nạn giao thông.
Góp phần bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho hành khách, an toàn cho chính tài xế khi đi trên đường.
Tuy nhiên, quy định này gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Người ta sử dụng cái giám sát hành trình.
Cái giám sát hành trình là người ta sử dụng là thứ nhất là để người ta quản lý phương tiện.
Người ta quản lý hành trình, người ta quản lý tốc độ, người ta quản lý những sai phạm của người lái xe để.
Để người ta sẽ giải quyết được cái việc là gì?
Là thứ nhất là đảm bảo được an toàn giao thông.
Về cái việc là quản lý tập trung và điều hành tập trung.
Tôi là khuyến khích doanh nghiệp làm thì được, ok.
Mà mình nên xây dựng như vậy này.
Doanh nghiệp nào có gắn camera giám sát lái xe thì sẽ được chấm là doanh nghiệp 4.
Sao, 5 sao, chứ mình đừng có bắt buộc họ làm.
Bắt buộc họ làm nó lãng phí cực kỳ.
Ví dụ tôi cũng hay thường nói về cái giám sát hành trình.
Ví dụ một số doanh nghiệp lớn họ gắn giám sát hành trình để họ quản lý.
Họ quản lý xe của họ, họ quản lý lái xe của họ.
Nhưng có một số ví dụ như gia đình mình có một cái xe đi.
Mình đưa vào hợp tác xã mình làm.
Bây giờ chồng chạy, vợ đi theo hay là con đi theo.
Ai là ai quản lý cái giám sát hành trình đó?
Như vậy gây lãng phí.
Tức là mình thấy cái quy định đó nó đã gây lãng phí rồi.
Bây giờ là quy định thêm nữa, phải kết hợp với camera tại khu vực lái xe nữa.
Thì nó sẽ gây cực kỳ rất lãng phí.
Đối với các hãng taxi trong cả nước mà nói chung.
Và một số cái hãng mà lớn nói riêng.
Thì nối các hãng riêng á, các hãng taxi lớn.
Tôi cho rằng họ rất là hoan nghênh.
Bởi vì người ta cho rằng đấy là một cái công cụ đảm bảo được an toàn.
An toàn cho.
Ngay cả người lái.
An toàn cho phương tiện và đồng thời an toàn đặc biệt cho khách hàng.
Và chống được tất cả những tiêu cực xảy ra.
Thì cái đấy là một điều rất tốt.
Đối với các hãng lớn.
Thì người ta muốn đi theo công nghệ và đi theo cái phát triển một cách văn minh như vậy.
Với những ý kiến trái chiều xung quanh quy định như vậy.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Trần Bảo Ngọc.
Vụ trưởng Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải.
Để làm rõ những quy định cụ thể này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải đã trình Chính phủ.
Về dự thảo nghị định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Nghị định 86 sửa đổi.
Trong dự thảo nghị định lần này.
Thì có quy định về việc là thay tất cả các hộp đen của các phương tiện vận tải.
Và xin ông cho biết những hiệu quả của giám sát hành trình là gì?
Thiết bị giám sát hành trình.
Thì có thể nói rằng là một cái thiết bị.
Đã được ứng dụng trên các phương tiện vận tải.
Và kể từ khi có quy định áp dụng cái phương tiện này.
Thì nó góp phần để giảm bớt cái tai nạn giao thông.
Thiết bị giám sát hành trình thì nó dùng.
Để giám sát cái thứ nhất là hành trình của xe.
Thứ hai là cái tốc độ của xe.
Thứ ba là quản lý cái thời gian làm việc liên tục của lái xe.
Và cái thứ tư là cái thời gian làm việc trong ngày của lái xe.
Thế và thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Thì chỉ riêng tháng 6 vừa qua ấy, thì.
Chúng ta đã phát hiện được khoảng 150.000 cái lần vi phạm về tốc độ.
Và tính trong 6 tháng thì gần 1 triệu cái vi phạm về tốc độ.
Và qua cái sự phát hiện đó để chúng ta xử lý các cái đơn vị.
Vừa là nhắc nhở nhưng đồng thời là cũng là để tăng cường cái giám sát.
Và qua đó nó giảm cái tai nạn giao thông.
Thế còn trong thời gian tới khi mà quy định là tích hợp thêm cái hình ảnh.
Thì nó có cái tác dụng là giúp như thế này.
Cái thứ nhất, nó có phần để bảo vệ cái tài sản của hành khách và của nhà xe.
Thứ hai nữa.
Là nó cũng góp phần là giám sát cái thái độ của lái xe đối với hành khách.
Và cái thái độ làm việc của lái xe.
Anh có ngủ gật không?
Có uống bia rượu không?
Hoặc là có nghe điện thoại di động không?
Cái thứ ba nữa.
Là nó ngăn chặn được cái tình trạng là trộm cắp hoặc là tranh chấp ở trên xe.
Cái thứ tư cũng rất là quan trọng là khi mà có cái tai nạn xảy ra.
Thì đó chính là cái bằng chứng.
Để chúng ta nhanh chóng để phát hiện ra nguyên nhân.
Để chúng ta có thể khắc phục được.
Và có một cái điểm rất là quan trọng là chúng ta có thể quản lý được cái số lượng hành khách trên xe.
Để chống cái tình trạng xe dù bến cóc.
Cái xe nhồi nhét khách.
Vậy thì điều này có gây lãng phí cho doanh nghiệp hay không?
Ta thấy rằng là cái việc quy định thêm.
Là ứng dụng thiết bị giám sát hành trình.
Có ghi hình ảnh.
Thì cái này là chúng tôi thực hiện theo cái chỉ đạo.
Của Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã chỉ đạo trong cái hội nghị.
Sơ kết 6 tháng đầu năm.
Nhưng đồng thời chúng tôi cho rằng đây là một chỉ đạo hết sức đúng đắn.
Doanh nghiệp tất nhiên là phải có tăng thêm chi phí.
Nhưng cái sự chi phí đấy là cần thiết.
Bởi vì cái hiệu suất mà nó mang lại, hiệu quả nó mang lại rất lớn.
Không phải chỉ cho doanh nghiệp.
Mà còn cả cho xã hội.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và cái này là cung cấp bởi các cái chuyên gia của Văn phòng Thường trực Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Cứ trong một năm.
Thì tai nạn giao thông đã gây ra cái thiệt hại.
Tương đương với 2,9% GDP của cả nước.
Tức là năm 2017 thì chúng ta thiệt hại khoảng độ 5 tỷ USD.
Một ngày qua đi, chúng ta thiệt hại khoảng độ 320 tỷ Việt Nam đồng.
Đấy là một con số rất lớn.
Thế chính vì vậy cho nên là tôi quay lại vấn đề là chắc chắn là các doanh nghiệp phải có tăng chi phí.
Nhưng mà sự chi phí đó cũng được đền đáp bởi cái sự an toàn hơn cho bản thân doanh nghiệp.
Cho lái xe, hành khách và cho xã hội.
Thế và để giải quyết cái vấn đề là tránh cái khó khăn cho doanh nghiệp.
Thì chúng tôi.
Phân loại ra từng loại xe.
Cái loại nào thật sự cần thiết chúng ta bố trí lắp trước.
Và dần dần theo một cái lộ trình thời gian.
Và cái lộ trình gần nhất là áp dụng đối với các xe hợp đồng và xe khách du lịch.
Thì là từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tức là 4 năm nữa.
Và sau đó là áp dụng đối với xe tuyến cố định, xe buýt, xe container, xe đầu kéo và xe trên 20 tấn.
Và cuối cùng là tới tận ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thì chúng ta mới kết thúc cái việc áp dụng cho các cái xe vận tải dưới 9 chỗ ngồi.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Bất kể một văn bản quy phạm pháp luật nào khi ra đời đều nhận được nhiều ý kiến khác nhau.
Tuy nhiên, khi quy định đó đặt vấn đề con người và tính mạng, sức khỏe, an toàn của mỗi người lên trên hết.
Thì chắc chắn quy định đó sẽ thực sự đi vào cuộc sống.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút.
Thứ tư, 13 h 15 phút ngày thứ năm, 5 h 45 phút ngày thứ sáu trên Truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chương trình Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.